Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai cho biết từ đầu năm 2020 đến nay, các lực lượng chức năng đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính 32 bến thủy trên địa bàn tỉnh.
Trong đó đình chỉ hoạt động 15 bến thủy hoạt động trái phép tự phát.
Năm bến thủy nội địa bị đình chỉ là do giấy phép của các bến này đã hết hạn nhưng họ vẫn tiếp tục hoạt động.
Lực lượng thanh tra Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai đã phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác quản lý, giám sát.
Đồng thời kiến nghị địa phương lắp camera tại các khu vực có nhiều bến thủy hoạt động để theo dõi.
Không để các bến tái hoạt động sau khi đã hết thời gian được cấp phép.
Việc bến thủy nội địa hết thời hạn cấp phép hoạt động lén lút đã ảnh hưởng đến an toàn giao thông đường thủy.